Chiều ngày 15 tháng 1 tại Siem Reap, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Chủ tịch Hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương, gọi tắt là APPF.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Samrin nhấn mạnh, sự có mặt của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Không chỉ là vinh dự với Quốc hội Campuchia mà còn góp phần quan trọng trong việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết giữa hai nước, góp phần để hội nghị thành công tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia bày tỏ vui mừng khi Quốc hội hai nước đã tạo ra rất nhiều cơ chế hợp tác đạt kết quả tốt, đáng khích lệ.
Cả việc trao đổi kinh nghiệm hoạt động của hai bên cũng như việc duy trì trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Dự án viện trợ xây dựng tòa nhà làm việc của Quốc hội Campuchia trị giá 25 triệu đô la Mỹ.